gây thất thù ngân sách nhà nước hàng chục tỷ đồng
Được đưa người dân đưa đi cấp cứu. Công an quận Bình Tân cũng đã có mặt để khám nghiệm hiện trường, lấy lời khai những người liên quan để xử lý vụ việc. Được biết cả hai người đàn ông trên đều đã ngoài 50 tuổi, chỉ vì mâu thuẫn nhỏ mà dẫn đến vụ việc đáng buồn, tiền mất tật mang. Chiều ngày 17 tháng 8, Công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ ẩu đả khiến cho hai người bị thương xảy ra trên địa bàn. Nguyên nhân bước đầu được xác định.

Lậu thuốc lá trên địa bàn. Thời gian qua, lực lượng chức năng Thành phố Hồ Chí Minh phá nhiều đường dây buôn bán thuốc lá lậu, nhưng tình hình vận chuyển buôn bán thuốc lá lậu vẫn diễn biến phức tạp, gây thất thu ngân sách nhà nước hàng chục tỷ đồng. Cũng trong chiều ngày 17 tháng 8, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra sự cố hy hữu, một người đàn ông trong lúc ngồi uống cà phê trên vỉa hè đã bị dây điện đứt rơi xuống giật tử vong. Theo các nhân chứng, khoảng 9 giờ sáng, người đàn ông tên Hoàng ngồi uống cà phê.
Trên đường Nguyễn Trọng Tuyển, quận Tân Bình thì bất ngờ sợi dây điện từ trên cao đứt.
Rơi xuống văng trúng ông Hòa khiến ông tử vong.
Ngay sau khi xảy ra sự việc hy hữu, thương tâm trên, Công an quận Tân Bình.
Và các đơn vị liên quan đã có mặt khám nghiệm hiện trường để điều tra xử lý vụ việc theo quy định.
Cũng theo người dân, trước khi xảy ra sự cố, có nhiều người ngồi uống cà phê kế ông Hòa.
Khi mọi người rời đi được một lúc thì xảy ra sự cố.
Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất đốn hạ 64 cây xanh để phục vụ dự án sửa chữa đường Nguyễn Hữu Cảnh. Số cây này nằm trong danh mục cây cấm, sâu bệnh không đảm bảo mỹ quan đô thị.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
chín mươi ba cây xanh tạo bóng mát sẽ được trồng bổ sung
năm ngoái một trong những vấn đề gây bức xúc trước ngày khai giảng năm học mới
Là việc thiếu sách giáo khoa khiến cho phụ huynh lo lắng việc không mua đủ sách cho con.
Liệu năm nay tình trạng này có tái diễn khi chỉ còn một năm nữa là bắt đầu khai sách giáo khoa mới?
Tính đến thời điểm hiện tại, các công ty sách, thiết bị trường học địa phương.
Đã nhận 100% kế hoạch sản lượng phát hành.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, phía công ty đã nhận 11,6 triệu bản sách giáo khoa để phát hành phục vụ năm học 2019-2020.
Trước thềm năm học mới, nhiều phụ huynh đã chủ động mua sách cho con.
Để tránh tình trạng khan hiếm sách giáo khoa đầu cấp như năm trước.
Và tìm kiếm các đầu sách tham khảo để phục vụ việc học tập cho con em.
Mọi năm thì thấy nói, mình cũng nghe mọi năm thiếu sách giáo khoa.
Nhưng mà mình thì không bị tình trạng như vậy.
Năm nay mình thấy là sách giáo khoa khá là đầy đủ và nhiều.
Đáp ứng nhu cầu cho các bé, mua thêm sách cho các bé tham khảo.
Thì cái đó mình nghĩ đó là cái rất là cần thiết.
Mình chọn theo cái là tiêu chí là thứ nhất là chất lượng, thứ hai là phù hợp với con mình.
Nên là mình sẽ chọn theo dòng sách chính thống.
đó là sách do bộ giáo dục và đại tạo phát hành
Giáo dục và Đào tạo phát hành, chứ mình cũng không mua các loại.
Đối với sách giáo khoa lớp 1, do năm học 2019-2020 là năm cuối cùng sử dụng.
Theo chương trình giáo dục phổ thông hiện hành để hạn chế thấp nhất.
Tình trạng thiếu sách, sốt sách.
Nhà xuất bản Giáo dục Tp Hcm.
Triển khai in sớm với số lượng hơn 4 triệu bản, tăng 5% so với năm 2022.
Và đã chuyển đến các nhà sách trên địa bàn thành phố.
Đảm bảo đến ngày khai giảng năm học mới, 100% học sinh đều có sách giáo khoa.
Và đặc biệt không để xảy ra tình trạng thiếu sách giáo khoa lớp 1.
Ngay từ những tháng đầu năm đã có một cái kế hoạch chuẩn bị đầy đủ chu đáo.
Cho cái dự trù về sách giáo khoa năm nay.
Hầu hết các cái tựa sách giáo khoa của Phasa đến thời điểm này.
Cũng còn đầy đủ, kể cả sách giáo khoa lớp 1 là cái bộ sách.
Mà năm sau sẽ bị chỉnh lý.
Nếu các đơn vị mà còn tồn kho thì rủi ro rất là cao.
Tuy nhiên là Phasa cũng đặt ra một cái mục tiêu là yếu tố là phục vụ là trên hết.
Nên là dự trữ rất là đầy đủ.
Và đến thời điểm này thì tại các nhà sách của Fahasa thì đảm bảo là.
Cái nguồn sách giáo khoa vẫn đầy đủ đáp ứng mọi cái nhu cầu.
Của các cái cấp lớp của khách hàng.
Điểm khác biệt của sách giáo khoa.
In mới năm nay là trên trang đầu tiên của mỗi cuốn sách được in thêm dòng chữ.
Hãy giữ gìn sách giáo khoa để dành tặng cho các em học sinh lớp sau.
Việc in thêm dòng chữ này xuất phát từ sự tiếp thu góp ý của xã hội.
Và thực hiện chỉ đạo của Bộ Giáo dục và Đào tạo để người sử dụng có ý thức giữ gìn.
Tăng tỷ lệ sử dụng lại sách cũ.
Kính thưa quý vị, mỗi ngày việc lưu trú sinh hoạt của nhân viên y tế.
Bệnh nhân và thân nhân người bệnh làm phát sinh một lượng rác thải nhựa.
Trong sinh hoạt rất lớn.
Trước thực tế đó thì nhiều bệnh viện đang nỗ lực kêu gọi hạn chế sử dụng sản phẩm nhựa.
Tại bệnh viện, góp phần thay đổi nhận thức của người dân, giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Trong bối cảnh người dân vẫn đang có nhu cầu lớn đối với các sản phẩm đồ nhựa dùng một lần.
Về tính tiện lợi tức thời, việc thay đổi đòi hỏi phải có bước chuyển tiếp.
Bằng một số giải pháp trước mắt.
Ghi nhận tại bệnh viện quận 2 tp hcm, căng tin bệnh viện đã bắt đầu sử dụng ly giấy.
Mang đi thay thế ly nhựa dùng một lần và được người nuôi bệnh lẫn bệnh nhân tích cực hưởng ứng.
Bệnh viện đã trang bị cái ly này lâu lắm rồi, thì người dân ở đây cũng rất là hưởng ứng vấn đề này.
Thì nó tốt cho sức khỏe người ta nữa.
Còn ly mủ gì mình đựng nước nóng này cái nó tan nó ra mủ kia uống không tốt cho sức khỏe đâu.
Người ta rất là hưởng ứng, bệnh nhân hưởng nhiều lắm.
Khi mà chưa có triển phát động phong trào thì căng tin là bán luôn.
Có nghĩa là bệnh nhân sẽ sử dụng các hộp xốp. Đó.
Sau khi phát động phong trào.
Thì các cái nơi mà kinh doanh buôn bán trong bệnh viện.
Chẳng hạn như căng tin thì cũng đã sử dụng luôn cái hộp thức ăn.
Được một sử dụng nhiều lần.
Là khuyến khích người bệnh là mang theo cà mên.
Để mua cơm và đựng thức ăn cơm cho bệnh nhân.
Tỷ lệ rác thải nhựa mỗi ngày thải ra môi trường chiếm khoảng 12 mười.
Tại một số cơ sở được khảo sát gần đây.
Việc thay đổi nhận thức, hình thành thói quen về thay thế sản phẩm nhựa dùng một lần.
Hạn chế việc phát sinh chất thải nhựa là cả một quá trình.
Tuy nhiên, bước đầu cho thấy hiệu quả khả quan.
Tại căn bếp đặc biệt của bệnh viện Chợ Rẫy.
Thân nhân người bệnh sẽ tự chuẩn bị cà men để được phục vụ các suất ăn miễn phí.
Tuyệt nhiên không có các vật dụng nhựa dùng một lần để đựng thức ăn.
Ở đây thì chúng tôi tuyệt đối không sử dụng các cái hộp xốp.
Vì nó sẽ không có đảm bảo được cái việc bảo quản thức ăn.
Và nó sẽ gây nguy hiểm cho cái việc mang về ở trên khoa.
Và cái điều này thì nó cũng phù hợp.
Mà khi chúng ta đang.
Chúng ta đang nghe, chúng ta hiểu về cái việc cái hộp xốp nó gây ảnh hưởng cái môi trường như thế nào.
Và chúng tôi cũng khuyến cáo với cô bác như vậy.
Và thỉnh thoảng chúng tôi cũng chuẩn bị một số hộp sử dụng nhiều lần cho cô bác.
Hai cái hộp xốp.
Việc giảm thiểu các vật dụng làm từ nhựa dùng một lần.
Hoặc ni lông khó phân hủy cho mục đích ăn uống của người bệnh.
Người nhà bệnh nhân, nhân viên y tế.
Được kỳ vọng mở ra khởi đầu thuận lợi cho hành trình.
Góp phần giảm thải chất thải nhựa ra môi trường mà cả nước đang hướng tới. Bản tin nhịp sống.
Kết thúc tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Và bây giờ, Thanh Trúc xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội. Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng. Vào sáng ngày hôm nay, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tham dự lễ công nhận xã Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã đến tham dự lễ công bố quyết định và tặng hoa chúc mừng Đảng bộ.
Chính quyền nhân dân xã Nhã Nam trở thành xã đầu tiên của huyện Tân Yên.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang công nhận đạt chuẩn nông thôn mới năm 2000.
Vốn là một xã có xuất phát điểm thấp, số tiêu chí bình quân trong năm 2012 đạt 12 trên 19.
Sau hơn 7 năm triển khai thực hiện, cán bộ đảng viên.
Nhân dân trong xã Nhã Nam đã chung sức đồng lòng vượt qua khó khăn.
Ra sức thi đua và từng bước hoàn thành 19 trên 19 tiêu chí nông thôn mới.
Trong đó, hộ nghèo giảm nhanh còn 3,8%, thu nhập bình quân đầu người đạt 35 triệu 500 nghìn đồng một người một năm.
Văn hóa xã hội và môi trường được cải thiện, quốc phòng an ninh đảm bảo.
Đóng góp lớn cho việc phát triển kinh tế xã hội của huyện nói chung và của xã nói riêng.
Trước đó, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành và đoàn công tác Bộ Công an.
Đã về thăm và dâng hoa tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Xã Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Nhân kỷ niệm 74 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Bốn năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị và các bạn, vào tối ngày 16 tháng 8.
Chương trình giao lưu nghệ thuật âm vang chiến công lần thứ ba năm hai nghìn hai mươi.
Đã diễn ra tại Trung tâm Nghệ thuật Âu Cơ.
Và đây là chương trình đặc biệt do báo Công an Nhân dân.
Truyền hình Công an Nhân dân ANTV thuộc Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Phối hợp với một số đơn vị liên quan.
Tổ chức nhân dịp kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và 74 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Ngày 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2019.
Dự chương trình có các đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trung tướng Mai Văn Hà, Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Và các đồng chí lãnh đạo Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thiếu tướng Phạm Văn Miên, Phó Bí thư Đảng ủy.
Phó Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Tổng biên tập báo Công an Nhân dân khẳng định.
Chương trình âm vang chiến công ca ngợi chiến thắng vĩ đại của toàn dân tộc.
Trong cuộc cách mạng tháng 8 gắn liền với công cuộc to lớn của Đảng, của Bác Hồ.
Trong đó có đóng góp hết sức quan trọng của lực lượng công an nhân dân.
Thông qua các ca khúc về truyền thống cách mạng, chương trình ôn lại truyền thống 74 năm.
Xây dựng chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Ca ngợi phẩm chất cách mạng, truyền thống vẻ vang của Công an Nhân dân.
Chương trình nhằm ca ngợi chiến thắng vĩ đại của toàn dân tộc.
Trong cuộc cách mạng tháng 8 gắn liền với công lao to lớn của Đảng, của Bác Hồ.
Trong đó có đóng góp hết sức quan trọng của lực lượng Công an Nhân dân.
Đồng thời thông qua các ca khúc cách mạng, ôn lại truyền thống 74 năm.
Xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Ca ngợi phẩm chất cách mạng, truyền thống vẻ vang của Công an Nhân dân Việt Nam.
Tôn vinh hình ảnh người chiến sĩ công an dũng cảm, mưu trí.
Các anh sẵn sàng hy sinh tính mạng của mình để bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Tham gia biểu diễn chương trình, bên cạnh.
Các nghệ sĩ đoàn ca mối nhạc Công an Nhân dân, đêm nhạc âm vang chiến công.
Còn có sự tham dự của các nghệ sĩ, ca sĩ nổi tiếng như nghệ sĩ nhân dân Quốc Hưng.
Nghệ sĩ ưu tú Phương Thảo, Trọng Tấn, Trần Hồng Nhung.
Tham gia ở phần 1 của chương trình với ca khúc Người Hà Nội, nhạc và lời Nguyễn Đình Thi.
Ca sĩ Trọng Tấn cho biết rất hiếm khi anh biểu diễn một bản trường ca tại một đêm nhạc như thế này.
Trong đêm âm vang chiến công này thì đã là lần thứ ba và trong đêm nay Trọng Thân rất là đặc biệt.
Ca khúc Người Hà Nội cũng không nhiều lần Trọng Tấn hát một cái ca khúc, một cái bản trường ca lớn trong một cái đêm nhạc như thế này.
Và Trọng Tấn nghĩ rằng là đây là một trong những cái tác phẩm xuất sắc của Hà Nội.
Rất là vui được hát trong cái chương trình ý nghĩa như thế này.
Chương trình được xây dựng gồm 15 tác phẩm âm nhạc đặc sắc mang đến cho khán giả đa dạng cung bậc cảm xúc.
Người xem không chỉ gặp lại những khoảnh khắc, hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an.
Trong hai cuộc kháng chiến chống Pháp và chống Mỹ.
Cứu nước mà còn được xem lại những chiến công, cống hiến, hy sinh của người lính.
Trên các mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo vệ bình yên cuộc sống của nhân dân.
Chúng tôi là cũng là cái thế hệ cũng đã lớn tuổi.
Thế nhưng mà tiếp nhận được cái âm nhạc thời đại, các cái ca từ, các cái sáng tác và các cái ca sĩ biểu diễn là mang rất là hiệu quả đến cho người nghe.
Trong khuôn khổ của chương trình, ban tổ chức cũng đã tiến hành trao quà trích từ quỹ.
Nghĩa tình đồng đội của Bộ Công an đến các gia đình liệt sĩ, đến các cá nhân có nhiều thành tích tiêu biểu.
Có đóng góp trong xây dựng lực lượng công an nhân dân, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thưa quý vị và các bạn, gắn liền với chặng đường 74 năm xây dựng và trưởng thành của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Công an Nghệ An đã kế thừa và phát huy truyền thống vẻ vang, nỗ lực vượt qua mọi khó khăn, không ngừng lớn mạnh về mọi mặt.
Bất luận trong hoàn cảnh nào, cán bộ chiến sĩ công an Nghệ An vẫn luôn nêu cao tinh thần mưu trí dũng cảm.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trên các lĩnh vực công tác.
Từ nhiều tháng nay, hình ảnh cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông có mặt tại các ngã tư vào giờ cao điểm đã không còn xa lạ với người dân thành phố Vinh.
Cứ đều đặn như thế, mỗi ngày đội cảnh sát giao thông công an thành phố Vinh đều dành thêm hơn một giờ đồng hồ.
Từ 17 h đến 18 h 30 để điều tiết giao thông.
Nhờ đó mà tình trạng kẹt xe giờ cao điểm được cải thiện, giảm thiểu phương tiện vi phạm và ý thức của người dân cũng được nâng cao. Các đồng chí trong tổ công tác cũng đã phát huy hết cái tinh thần trách nhiệm, trong đó cũng có những đồng chí nữ thì nhất là giờ cao điểm thì anh em là ra chỉ huy hướng dẫn điều khiển giao thông để chống ùn tắc, để người dân được tham gia giao thông đi lại được thông suốt an toàn.
Không riêng lực lượng cảnh sát giao thông, các lực lượng khác trong công an Nghệ An luôn xác định rõ nhiệm vụ, trọng trách nặng nề mà các cấp chính quyền và nhân dân giao phó.
Đó là những cán bộ an ninh bám bản, bám dân, phát hiện và làm thất bại âm mưu của các đối tượng lợi dụng những vấn đề nhạy cảm phức tạp để kích động người dân vi phạm pháp luật.
Là những đêm tuần tra canh gác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn của các chiến sĩ cảnh sát cơ động, cảnh sát 113.
Là những lần băng rừng đến các bản làng làm thủ tục cấp phát chứng minh nhân dân cho các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Hay những chuyên án kéo dài cả tháng trời đấu tranh với các đối tượng mua bán trái phép chất ma túy luôn manh động, sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng.
Nhưng các anh vẫn kiên quyết bắt giữ, bảo đảm an toàn tính mạng cho nhân dân.
Và còn nhiều nữa, những tấm gương người tốt, việc tốt luôn nêu cao trách nhiệm vì nhân dân phục vụ. Mình sinh hoạt đời thường trong ngày thì nếu mà đi vào buổi đêm mà thấy gặp những cái anh cơ động ở ngoài đường như thế, mình thấy cảm giác an tâm hơn rất là nhiều, bởi vì mình biết rằng là cái môi trường mình đang sống, cái nơi mình đang cộng đồng mình đang sinh hoạt là có rất là nhiều người.
Đang bảo vệ mình, những cái con người mà hy sinh rất là thầm lặng. Đặc biệt, từ khi triển khai đề án đưa công an chính quy về làm công an xã.
Công an tỉnh Nghệ An đã tập trung lựa chọn những cán bộ công an đủ năng lực về chuyên môn nghiệp vụ.
Luân chuyển và bổ nhiệm.
Làm trưởng phó công an các xã trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Đã góp phần thắt chặt hơn mối gắn bó keo sơn giữa cán bộ chiến sĩ công an và nhân dân.
Mặc dù mới được tăng cường về cơ sở, nhưng với sự cầu thị, tinh thần trách nhiệm, nỗ lực phục vụ nhân dân.
Các cán bộ chiến sĩ đã nhận được sự giúp đỡ, tin tưởng và đồng thuận từ chính quyền địa phương cũng như quần chúng nhân dân.
Các cái địa bàn mà đưa công an về đó thì là tình hình an ninh trật tự cũng như an toàn.
Xã hội thì nó chuyển biến rõ nét, tích cực hơn nhiều, không để xảy ra điểm nóng, không để xảy ra cái việc phức tạp.
Tham mưu cấp ủy chính quyền giải quyết tránh cái sai sót hơn.
Trong thời gian tới, Công an tỉnh Nghệ An cần phải chủ động đổi mới và sáng tạo hơn nữa.
Tăng cường cả chiều rộng lẫn chiều sâu trên các lĩnh vực công tác.
Tạo chuyển biến rõ nét trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng Công an Nghệ An.
Đồng thời tiếp tục triển khai các biện pháp.
Tác để phòng ngừa, phát hiện sớm và xử lý nghiêm các cái tổ chức, cơ sở Đảng và đảng viên vi phạm đúng các cái quy định của Đảng, của ngành. Tình hình tội phạm ngày càng diễn biến phức tạp, nhiệm vụ của lực lượng công an ngày càng nặng nề hơn.
Nhưng với những chiến sĩ công an Nghệ An thì cuộc hành trình về với dân đã và vẫn đang tiếp tục.
Ngày đêm quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ, sống trọn cái tâm, cống hiến hết mình cho sự nghiệp bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Giữ gìn trật tự.

Đó là minh chứng sáng suốt nhất để giữ niềm tin với nhân dân.
Để hình ảnh người chiến sĩ công an trở nên gần gũi, bình dị và sáng trong.